Một đám cháy nữa lại xảy ra tại quán karaoke X9 trên đường Hào Nam, Hà Nội.
Và điều này thì cho thấy là nguy cơ cháy nổ đối với các quán karaoke là rất lớn.
Tháng 6 năm 2018 vừa qua, cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã ra thông báo.
Yêu cầu tạm dừng hoạt động gần 900 cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn thành phố.
Vì không bảo đảm yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Thế nhưng thực tế, nhiều cơ sở kinh doanh vẫn tiếp tục hoạt động chui bất chấp các quy định phòng cháy.
Cửa vẫn mở, biển hiệu cái bật, cái tắt.
Khách vào quán nhanh chóng được đưa lên các phòng.
Tình trạng kinh doanh chui như vậy đã diễn ra hàng tháng nay tại những quán karaoke này.
Bề ngoài, nhiều quán thể hiện là đang sửa chữa.
Thế nhưng bên trong mọi hoạt động vẫn diễn ra như bình thường.
Có rất nhiều khó khăn liên quan đến cái việc thực hiện hiệu lực cái quyết định đình chỉ hoạt động.
Vì khi chúng tôi xuống.
Thì cũng có thể.
chúng tôi có thể trinh kiến việc nó đang hoạt động
Và chúng tôi yêu cầu tạm dừng theo quyết định của cơ quan thẩm quyền.
Và cơ quan cơ sở kinh doanh cũng chấp hành cái việc tạm dừng.
Tuy nhiên là khi chúng tôi đi thì họ lại lén lút kinh doanh trở lại.
Và đặc biệt là có sự thông báo giữa các cơ sở với nhau.
Do đó khi mỗi đợt kiểm tra của phường thì đều không đạt được hiệu quả như mong muốn.
Cũng có hôm chúng tôi đi kiểm tra thì cơ sở không có khách, không hoạt động.
Nhưng khi mà đoàn kiểm tra chúng tôi không kiểm tra thì họ lại vẫn mở cửa hoạt động bình thường.
Đấy là cái thể hiện một điều là họ không có cái sự nghiêm túc trong cái việc là chấp hành cái quyết định đình chỉ.
Cái thứ hai là họ có những cái thái độ gần như là không có cái hướng khắc phục.
Về cái điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Đây là cách cố tình chống đối của các cơ sở kinh doanh karaoke.
Bị đưa vào danh sách yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Tình trạng không chỉ diễn ra ở một vài quán mà hầu như ở phường, quận nào cũng có.
Chỉ khi có bóng dáng của cơ quan chức năng.
Thì các cơ sở này mới chịu tắt biển, đóng cửa.
Vì là chúng tôi đứng ngay ngoài cửa. Đấy, tổ chức những cái tốp công cán bộ đứng ngay ngoài cửa.
Khi mà có người đến, thứ nhất là yêu cầu họ hạ cửa, dừng hoạt động.
Thế và nếu như mà có khách hàng đến thì ủy ban phường với cả cái tổ công tác đấy.
Cũng nói luôn với những cái người đến là đây là cái cơ sở này là chưa đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Thì nếu như mà anh hát ở đây thì nó sẽ rất nguy hiểm đến tính mạng của anh.
Chúng tôi cũng đã có văn bản báo cáo đề xuất với quận về cái hướng là.
Cử các lực lượng chức năng để tháo dỡ biển hiệu một số cơ sở không chấp hành.
Và cái thứ hai thì chúng tôi cũng ra cái văn bản để gửi điện lực Nam Từ Liêm.
Về cái việc là phải đề nghị đơn lực Nam Từ Liêm cắt điện một số cơ sở kinh doanh karaoke.
Mà họ không nghiêm chỉnh để chấp hành cái quyết định đình chỉ.
Thì sau cái thời gian mà chúng tôi cho họ cũng có để thời gian khắc phục.
Nếu họ không khắc phục thì chúng tôi phải có báo cáo với quận cũng như là công văn.
Để gửi điện lực để họ cắt điện để đảm bảo cái an toàn phòng cháy cháy đối với các cơ sở này.
An toàn cháy nổ, đặc biệt là các quán karaoke ngày càng được siết chặt.
Các cơ sở chưa đủ điều kiện phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục hoạt động như vậy.
Là coi rẻ tính mạng của khách hàng.
Ngoài việc yêu cầu các chủ cơ sở chấp hành nghiêm các quy định phòng cháy chữa cháy.
Thì việc thắt chặt kiểm soát cũng là trách nhiệm của chính quyền địa phương.